Thời gian qua, Đảng ủy, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Phú Thọ đã chỉ đạo các cấp ủy.
Chỉ huy các cấp trong lực lượng vũ trang tỉnh, cụ thể hóa kế hoạch của Ban Dân vận tỉnh ủy.
Hướng dẫn của Cục Chính trị Quân khu 2 để tập trung thực hiện hiệu quả phong trào thi đua.
Dân vận khéo và xây dựng đơn vị dân vận tốt.
Qua đó, góp phần phát huy sức mạnh tổng hợp trong thực hiện công tác dân vận.
Từng bước làm chuyển biến mạnh mẽ cả nhận thức và hành động của các cán bộ chiến sĩ.
Về công tác dân vận của Đảng trong giai đoạn hiện nay.
Về huyện Thanh Sơn những ngày này, nhiều người sẽ không khỏi ngỡ ngàng trước sự đổi thay về diện mạo xóm làng nơi đây.
Những con đường đất gồ ghề chật hẹp ngày nào đã được mở rộng và bê tông hóa.
Người dân ai cũng vui mừng phấn khởi.
Ý nghĩa hơn khi các công trình phần việc đều có sự chung tay góp sức của các cán bộ chiến sĩ quân đội.
Và lực lượng dân quân tự vệ trên địa bàn.
Lực lượng vũ trang có thể nói là rất tích cực tham gia trong quá trình thực hiện công tác dân vận.
Vẫn giúp đỡ ngày công rồi là tham gia quá trình làm đường, rồi sửa chữa các nhà văn hóa.
Và giúp đỡ cho những hộ nghèo có hoàn cảnh khó khăn về ngày công lao động để mà sửa chữa và xây dựng mới nhà ở.
Dân vận khéo từ lâu đã trở thành phong trào thi đua rộng khắp trong lực lượng vũ trang.
Được cán bộ chiến sĩ các đơn vị quân đội trên địa bàn tỉnh Phú Thọ tích cực thực hiện.
Điển hình như trong chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Từ năm 2010 đến nay, lực lượng vũ trang tỉnh đã triển khai được tới 250 xã.
Trên 277 xã phường thị trấn, đổ mới được 543 km đường bê tông.
Sửa chữa nâng cấp được gần 3.000 km đường liên thôn.
Lực lượng vũ trang tỉnh tham gia tiến hành công tác dân vận trên tất cả các lĩnh vực.
Từ kinh tế đến văn hóa xã hội, đến củng cố quốc phòng an ninh.
Và đặc biệt chúng tôi xác định là không chỉ riêng lực lượng vũ trang là đơn thương độc mã tiến hành.
Trước hết là phối hợp tốt với các địa phương.
Để xác định những nội dung mà nó phù hợp với.
Tiềm năng thế mạnh của quân đội.
Chính việc gần dân, cùng ăn cùng ở cùng làm với dân mà cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Phú Thọ.
Đã được xem như những người có uy tín trong công tác tuyên truyền vận động nhân dân.
Chấp hành chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Những việc làm cụ thể ý nghĩa đã nhân lên niềm tin rất lớn trong nhân dân đối với lực lượng vũ trang.
Tạo hiệu ứng lan tỏa tích cực về hình ảnh bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới.